Trong đêm nay, khối không khí lạnh vẫn dồn thêm hơi lạnh xuống.
Vì thế nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay trên toàn miền Bắc sẽ giảm thêm khoảng 1 hai độ.
Vùng núi phía Bắc, nhiệt độ thấp nhất đêm nay sẽ là từ 17 cho tới 19 độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng cũng như thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ là 20 cho tới.
Cảm giác lạnh ở đồng bằng và rét nhẹ ở vùng núi.
Sang ngày mai, khối không khí lạnh vẫn tiếp tục tăng cường xuống, trong khi những cơn mưa nhỏ thì vẫn còn.
Vì thế nền nhiệt ngày mai ở Bắc Bộ tiếp tục duy trì mức thấp.
Như ở khu vực vùng núi phía Bắc, nhiệt độ sẽ chỉ từ 23 cho tới.
Còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng chỉ ở ngưỡng là 25 cho tới 26 độ.
Trời lạnh cả ngày.
Cường độ của đợt không khí lạnh này không quá mạnh, vì thế ảnh hưởng của nó tới các tỉnh Trung Bộ không nhiều.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến phần phía bắc của tỉnh Hà Tĩnh là những nơi chịu tác động mạnh mẽ nhất của khối không khí lạnh lần này.
Nên trong đêm nay và ngày mai có mưa nhỏ.
Nền nhiệt đêm ở khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ giảm nhẹ xuống còn 20 cho tới 21 độ.
Trời chuyển lạnh về đêm và sáng.
Trong ngày, mức nhiệt ở Thanh Hóa đến Hà Tĩnh cũng không cao, chỉ từ 26 cho tới 27 độ.
Còn ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận không nằm trong vùng tác động của không khí lạnh.
Nên đêm nay chỉ có mưa vài nơi, ngày mai trời nắng sớm.
Và nhiệt độ tiếp tục giữ ở mức cao là 32 ba mươi ba độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh phía Nam vẫn chưa xuất hiện hình thái thời tiết nào gây mưa.
Vì thế ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn đang trong những ngày mưa ít, nắng nhiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ giữ ở mức là 30 ba mươi một độ.
Và Nam Bộ vẫn giữ mức nhiệt cao là 32.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường trên khu vực phía bắc của Vĩnh Bắc Bộ.
Cụ thể là vùng biển từ Quảng Ninh trở vào đến Thanh Hóa.
Trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Kèm theo nguy cơ với lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết tốt, mưa rông vài nơi.
Gió đông bắc chỉ ở mức cấp 4, cấp năm.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Nên tầm nhìn xa cũng bị hạn chế dưới 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.